Để học sinh có nhiều cơ hội hơn trong việc lựa chọn ngành nghề phù hợp với năng lực và sở thích của mình.
Năm 2017, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép thí sinh được đăng ký nguyện vọng không giới hạn.
Đây là điểm mới đáng chú ý nhất trong dự thảo tuyển sinh đại học năm nay.
Liên quan đến điểm mới này, đại diện nhiều trường đại học cho rằng đây là chủ trương đúng.
Tạo điều kiện tối đa khả năng đỗ đại học cho thí sinh ngay từ nguyện vọng 1.
Trước nỗi lo băn khoăn việc không giới hạn nguyện vọng đăng ký.
Có làm tăng số lượng hồ sơ ảo hay không, nhiều trường cho biết không quá lo ngại về vấn đề này.
Bởi thực tế như năm 2016, dù được đăng ký 4 nguyện vọng, nhưng thí sinh chỉ đăng ký trung bình là 2,5 nguyện vọng.
Đồng thời, năm nay nhiều nguyện vọng nhưng phải sắp xếp theo thứ tự ưu tiên.
Từ cao xuống thấp, nguyện vọng 1 là nguyện vọng cao nhất.
Để giúp cho các trường loại bỏ những nguyện vọng thấp của thí sinh trúng tuyển vào nhiều trường.
Bộ xây dựng cổng thông tin tuyển sinh để các trường thực hiện công tác thống kê nguyện vọng của thí sinh.
Để lọc ra danh sách thí sinh trúng tuyển chính thức.
Tuy nhiên, Thứ trưởng Bùi Văn Ga cũng khuyến cáo thí sinh không nên đăng ký quá nhiều nguyện vọng.
Bởi điều này là không cần thiết, quan trọng nhất là các em phải tập trung ôn tập cho thật tốt.
Nắm vững kiến thức cơ bản, từ khả năng của mình mà có cân nhắc.
Lựa chọn ngành nghề cho phù hợp với trình độ và sở thích.